Trong tháng 5 vừa qua, mặc dù sản lượng điện tiêu thụ và công suất ghi kỷ lục lớn nhất trên toàn hệ thống.
Nhưng với sự chủ động, quyết liệt, Tập đoàn Điện lực Việt Nam vẫn vận hành ổn định và cung ứng đủ điện.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước và đời sống sản xuất sinh hoạt của người dân.
Cụ thể, sản lượng điện thương phẩm tháng 5 vừa qua ước đạt hơn 17,5 tỷ kW, lũy kế 5 tháng tăng 9,7% so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 6 là thời điểm cao điểm mùa khô và nắng nóng, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đề ra mục tiêu bảo đảm vận hành an toàn.
Tin cậy lưới điện truyền tải, đặc biệt là hệ thống 500 kV Bắc Nam, tiếp tục huy động các nguồn nhiệt điện than.
Tua bin khí, khai thác các hồ thủy điện theo nước về, bảo đảm yêu cầu cấp nước cho hạ du tại các địa phương.